Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới kèm theo mưa lớn trong 2 ngày qua tại Quảng Ngãi, hàng nghìn hecta vừa xuống giống hè thu đã bị ngập úng và hư hỏng.
Tại các cánh đồng huyện Nghĩa Hành, Mộ Đức, gần 2.000 hecta vừa gieo xạ vụ hè thu bị ngập chìm trong nước.
Nhiều diện tích nông dân tỉnh Quảng Ngãi vừa gieo xạ 5 ngày trước, hiện nước dâng cao nên nguy cơ hư hại tất cả số giống vừa gieo.
Theo thống kê sơ bộ của ngành nông nghiệp Quảng Ngãi, khoảng 3.000 hecta lúa vừa gieo xạ ngập úng, nhiều cánh đồng vùng trũng các huyện Tư Nghĩa, Nghĩa Hành, Mộ Đức ngập sâu từ 0,5 đến 1 mét.
Nông dân nguy cơ mất trắng hàng trăm tấn giống vừa xuống vụ. Nhiều nông dân ra đồng khơi thông dòng chảy, tiêu úng nhanh số diện tích bị ngập nước.